Bộ Giao thông Vận tải vừa giao cho Tổng cục Đường bộ đề xuất dừng thu phí đối với các nhà đầu tư chậm trễ sửa chữa, khắc phục hằn lún vệt bánh xe, gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Qua báo cáo của cơ quan chức năng và phản ánh của báo chí, cho thấy một số tuyến quốc lộ đang khai thác xuất hiện tình trạng hằn lún vệt bánh xe.
Để khắc phục tình trạng nêu trên, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm soát tải trọng xe để bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ yêu cầu các nhà đầu tư BOT kiểm tra, giả soát và khẩn trương khắc phục các vị trí hằn lún vệt bánh xe đối với các tuyến đường đầu tư theo hình thức này.
Đồng thời, các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải rà soát tổng thể các vị trí hằn lún vệt bánh xe trên các tuyến đường được giao quản lý và đề xuất phương án xử lý, báo cáo bộ để triển khai.